Nhiệt độ ở khu vực này cũng giảm thấp, chỉ dao động trong khoảng từ 22 cho đến 24 độ. Khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay dù ít có mưa nhưng trời cũng chuyển nhiều mây, mức nhiệt trưa và chiều nay trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận không chịu tác động của không khí lạnh, vì thế thời tiết ở đây vẫn khá ổn định, trời không mưa, ngày nắng ráo, nền nhiệt tiếp tục dao động ở mức từ 31 cho đến 33 độ.
Trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục là khu vực có nắng nhiều và nền nhiệt cao nhất trên cả nước.
Với thời tiết nắng sớm và kéo dài cả ngày thì nhiệt độ trưa và chiều nay ở Tây Nguyên vẫn.
Giao động ở mức 32 cho đến 34 độ.
Ở các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ là từ 34 cho đến 35 độ.
Riêng khu vực miền Đông là các tỉnh Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương và Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ cao hơn, dao động trong khoảng từ 36 cho đến 37 độ.
Thời tiết khá nóng bức và khó chịu.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay, khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
giật cấp 6.
Trong khi đó với vùng biển khác như giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió hướng đông bắc đến đông.
Nhưng cường độ yếu hơn, chỉ ở mức cấp 4 và cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.